Dệt thổ cẩm là một trong những nghề truyền thống lâu đời của người phụ nữ dân tộc Thái.
Tuy nhiên, do sự phát triển của xã hội, nghề dệt thổ cẩm đang có nguy cơ mai một.
Những năm gần đây, phong trào khôi phục và phát triển nghề dệt thổ cẩm.
Tạo ra sản phẩm mang tính hàng hóa đang là hướng đi của chị em phụ nữ dân tộc Thái.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Vào những lúc rảnh rỗi, chị em phụ nữ dân tộc Thái ở bản Vĩnh Kim, xã Hoa Sơn.
Huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An vẫn dành thời gian ngồi vào chiếc khung cửi.
Để dệt nên những sản phẩm mang đậm nét văn hóa truyền thống của dân tộc mình.
Đối với người phụ nữ Thái, ngay từ lúc nhỏ đã được học cách quay sợi bật bông.
Phối màu thêu hoa thật khéo để khi lấy chồng có chiếc khăn piêu, bộ chăn đệm đẹp làm của hồi môn. Chúng tôi là những lớp lớp trước già tuổi rồi thì không làm được nữa thì muốn dạy cho lớp trẻ để lớp trẻ họ khôi phục lại, khôi phục và giữ lại lấy cái bản sắc dân tộc của mình.
Hiện nay toàn bản Vĩnh Kim vẫn duy trì được 7 tổ dệt thổ cẩm.
Mỗi tổ từ 3 đến 4 người tham gia với tất cả 9 khung dệt.
Hàng ngày cứ mỗi tối, chị em lại tập trung để vừa trao đổi kinh nghiệm.
Vừa sản xuất để giữ nghề và tăng thêm thu nhập.
Với sự cần cù chăm chỉ và khéo léo.
Chị em phụ nữ Thái ở đây đã tạo ra nhiều sản phẩm với mẫu mã đẹp, hoa văn tinh xảo, màu sắc hài hòa.
Mới bắt đầu thành lập thì gồm 20 chị em.
Nhưng mà hiện tại thì lập được rất nhiều khung trong xóm.
Như làm vẫy với làm khung mà rải rác.
Vì chị em là nếu mà tập trung một nơi thì do cái điều kiện kinh tế khó khăn.
Cho nên không thể tập trung được một nơi được.
Cho nên chia ra nhiều tốp, cứ mỗi tốp 7 người.
Để mà đảm bảo cái chất lượng làm vậy vì cái sản lượng ra đã khơi dậy được rất nhiều.
Chị em thì không biết.
Là học hỏi đến.
Là thành thạo, các chị em là đều thành thạo làm được.
Thì nhờ các mẹ, các chị dạy bảo thì giờ các chị em thành thạo.
Cái nghề truyền thống như nghề dệt thổ cẩm thì chúng tôi cũng đang có cái chủ trương.
Là cho học tập ở các cái mô hình như Con Cuông.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã là đầu tư một số kinh phí.
Để là cho bà con ở đây.
Ví dụ như là khung cửi, rồi là một số cái vật cụ.
Để là làm bước đầu.
Thì đến thời điểm này thì phải nói rằng là.
Tại là ba bản thì đã thành lập là câu lạc bộ dệt thổ cẩm.
Và chúng tôi cũng tin chắc rằng là sắp tới.
Thì chúng tôi sẽ có những cái định hướng quan tâm hơn nữa.
Về cái chính sách là khôi phục lại về cái nghề truyền thống.
Khôi phục và giữ được nghề dệt thổ cẩm không chỉ làm sống lại một nghề truyền thống.
Đang có nguy cơ mai một.
Mà còn giúp chị em phụ nữ dân tộc Thái có việc làm tăng thu nhập.
Góp phần xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên cần có sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Sự tham gia tích cực của các doanh nghiệp.
Nhằm bao tiêu sản phẩm ổn định.
Đồng thời gắn với phát triển du lịch nơi miền Tây xứ Nghệ.